Tính đến 6 giờ sáng nay, nước ta có tổng cộng 6.356 ca mắc COVID-19, trong đó có 4.864 ca ghi nhận ở trong nước và riêng số ca mắc từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 3.294 ca.
Theo báo cáo của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế, tính đến thời điểm này thì nước ta đã chữa khỏi cho 2.853 bệnh nhân COVID-19 và có 46 người đã tử vong.
Không chỉ có khu công nghiệp có dịch mà thực tế cho thấy nhiều nơi khác đã có dịch, ví dụ như tại thành phố Hồ Chí Minh với các hoạt động tín ngưỡng.
Vì vậy các địa phương đều cần phải nâng cao cảnh giác.
Đó là nhấn mạnh của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 quốc gia.
Tại cuộc họp trực tuyến được tổ chức vào chiều ngày hôm qua, 27 tháng 5 tại trụ sở Chính phủ về công tác phòng chống dịch hiện nay.
Tại cuộc họp, các chuyên gia nhận định hiện nay.
Dịch tại Bắc Giang đã được khoanh gọn, số ca dương tính vẫn tăng do tốc độ xét nghiệm và đều trong khu cách ly.
Bên cạnh đó, Bắc Giang tiếp tục tổ chức lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc tại các khu vực khác để giảm nguy cơ.
Kết quả ban đầu cho thấy, tại một số thôn có công nhân làm việc trong khu công nghiệp chưa xuất hiện ca lây nhiễm mới.
Hiện nay, tỉnh Bắc Giang cùng với các đơn vị chi viện đang hoạt động hết công suất, cơ bản đáp ứng lấy mẫu xét nghiệm định kỳ 3 ngày một lần.
Thường trực Ban chỉ đạo yêu cầu Bộ Y tế, Bộ Quốc phòng, Bộ Công an cùng các đơn vị trợ giúp Bắc Giang lấy mẫu khi có yêu cầu.
Trước nguy cơ lây lan rộng trong các khu công nghiệp, tỉnh Bắc Ninh đề xuất thí điểm mô hình vừa cách ly vừa sản xuất ngay tại nhà máy với các giải pháp đảm bảo giãn cách.
Theo đó, một nửa công nhân đi làm, một nửa ở khu cư trú để giảm áp lực cho cả nhà máy và khu nhà trọ, đồng thời tận dụng không gian nhà máy và khu ký túc xá để dùng làm khu cách ly tập trung, giúp giảm mật độ cách ly tại khu dân cư.
Tại cuộc họp, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh phải tổ chức nhân lực theo hai hướng là ở lại nhà máy.
Và sắp xếp ở bên ngoài, lưu ý phòng chống cháy nổ và bảo đảm cung cấp thực phẩm, thức ăn an toàn.
Đồng thời, Phó Thủ tướng đề nghị Bắc Ninh nghiên cứu đưa ra tiêu chí giãn cách, giảm mật độ trong khu nhà trọ để từ đó rút kinh nghiệm cho các địa phương khác.
Và chúng ta không quên là đừng có chỉ chăm chăm một cái là khu công nghiệp, bây giờ nó đang nóng khu công nghiệp là chúng ta chỉ chú ý khu công nghiệp thì chúng ta sẽ bị là sơ hở từ mũi khác.
Ví dụ như ở thành phố Hồ Chí Minh.
Một cái sinh hoạt tôn giáo tín ngưỡng hay là hoạt động tập trung mà có người tập trung mà chúng ta sơ hở là hoàn toàn có thể lan ra cộng đồng nếu không được kiểm soát ngay.
Bên cạnh đó, các chuyên gia nhấn mạnh hai địa phương cần thống nhất các phương án xét nghiệm cụ thể cho từng đối tượng, trên tinh thần vừa tiết kiệm vừa khống chế dịch.
Các địa phương tiếp tục đề nghị Trung ương hỗ trợ về nhân lực để thiết lập thêm bệnh viện dã chiến.
Các bộ ngành địa phương khẩn trương sẵn sàng tập trung hỗ trợ cho Bắc Ninh và Bắc Giang để giữ cho sản xuất.
Một diễn biến mới nhất tại điểm nóng Bắc Giang vào tối ngày hôm qua thì cơ quan chức năng đã điều hàng trăm chuyến xe cứu thương về xã Quang Châu, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang để đưa hàng nghìn công nhân có nguy cơ cao ra khỏi cộng đồng đi cách ly.
Cụ thể, vào đêm ngày 27 tháng 5, trao đổi với phóng viên, ông Lê Ánh Dương, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang cho biết.
Trong 2 ngày 27 và 28 tháng 5, tỉnh Bắc Giang sẽ đưa khoảng 3.000 công nhân, chủ yếu là công nhân công ty Hosiden đang ở trọ tại xã Quang Châu, huyện Việt Yên, là những người có nguy cơ cao ra khỏi cộng đồng để giảm tải cho địa phương.
Theo đó, nếu để mật độ công nhân ở đây dày như hiện nay thì sẽ tạo ra nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng.
Ông Nguyễn Văn Phương, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Việt Yên cho biết thêm, huyện Việt Yên đang tiến hành kiểm tra nhanh một số địa phương trọng điểm như Tam Tầng, Núi Hiểu, Quang Biểu, Trung Đồng.
Qua đó phát hiện hàng trăm trường hợp dương tính, nhưng những trường hợp này phải xét nghiệm lại bằng biện pháp PCR mới chính xác.
Ngay sau khi ghi nhận một ca nhiễm mới vào tối ngày hôm qua, ngành y tế thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành phong tỏa, lấy mẫu xét nghiệm đối với toàn bộ dân cư ở khu chung cư Sen Xanh, phường Hòa Thạnh, quận Tân Phú.
Và cũng trong chiều ngày hôm qua, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã phát đi công văn khẩn về tăng cường phòng chống dịch COVID-19.
Cụ thể, để đảm bảo công tác phòng chống dịch hiệu quả, bắt đầu từ 0 giờ ngày hôm nay 28 tháng 5, thành phố Hồ Chí Minh tạm dừng các hoạt động như spa, cơ sở làm đẹp, cắt uốn tóc nam nữ, phòng khám và bệnh viện chuyên khoa thẩm mỹ, nhà hàng ăn uống, các địa điểm du lịch, tham quan, di tích, bảo tàng, thư viện vẫn cung cấp tài liệu qua internet.
Các hoạt động tại phố đi bộ, chợ đêm, công viên công cộng, các cơ sở kinh doanh thể dục thể thao ngoài trời tập trung trên 10 người.
Các hộ gia đình hoạt động cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống, kinh doanh thức ăn đường phố tuyệt đối không phục vụ tại chỗ, chỉ phục vụ mang về, đặt hàng và thanh toán trực tuyến.
Nhà hàng trong khách sạn chỉ được phục vụ khách lưu trú tại khách sạn phải bố trí chỗ ngồi thông thoáng, đảm bảo khoảng cách giữa hai người là từ 2 mét trở lên, không phục vụ quá 20 người ở cùng một thời điểm.
Các cơ sở kinh doanh lưu trú theo mô hình homestay ngừng tiếp nhận khách mới đến đăng ký lưu trú, tạm dừng các nghi lễ tôn giáo, hoạt động lễ hội tập trung từ 10 người trở lên tại các cơ sở tôn giáo, tín ngưỡng, thờ tự. Người dân hạn chế ra ngoài nếu không thật sự cần thiết.
Sân bay Tân Sơn Nhất cũng đã tạm dừng nhập cảnh đối với toàn bộ hành khách quốc tế.
Ủy ban nhân dân phường Phú Diễn, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội vừa thông báo cho biết về việc kết thúc cách ly y tế, đồng thời áp dụng biện pháp tự theo dõi.

các cơ sở kinh doanh lưu trú theo mô hình homestay ngừng tiếp nhận khách mới đến đăng ký lưu trú tạm dừng các nghi lễ tôn giáo